các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Qua đó thúc đẩy phát triển của khu vực kinh tế tư nhân và phản ánh sự điều hành của bộ máy quản lý với 10 chỉ số thành phần bao gồm các nội dung như gia nhập thị trường, tiếp cận đất đai, tính minh bạch, chi phí thời gian, tính năng động, dịch vụ hỗ trợ doanh nghiệp sẽ phản ánh sinh động bức tranh của nền kinh tế ở một tỉnh.
Từ đó tạo lòng tin cho các nhà đầu tư, buộc ngành quản lý phải có ngay các giải pháp xử lý nếu như chỉ số PCI giảm.
Bởi chỉ số PCI không đơn giản là để đo lường chất lượng.
Mà còn là chỉ số thể hiện niềm tin, sự hài lòng của cộng đồng doanh nghiệp vào chính sách quản lý từ các cơ quan công quyền.
Đây là buổi làm việc giữa Ban xúc tiến và hỗ trợ đầu tư tỉnh Quảng Ninh với tập đoàn GFS.
Tại đây, cùng với đại diện các phòng ban và lãnh đạo ban xúc tiến và hỗ trợ đầu tư tỉnh Quảng Ninh.
Thì lãnh đạo các ngành như xây dựng, kế hoạch đầu tư.
Tài nguyên môi trường, giao thông vận tải và y tế đều có mặt.
Sự tham dự đầy đủ của các bộ phận như thế này sẽ giúp doanh nghiệp làm việc tập trung.
Nêu ra các câu hỏi và các ngành sẽ trả lời trực tiếp.
Giúp doanh nghiệp có luôn kết quả để xác định phương hướng phát triển kinh doanh của mình tại tỉnh Quảng Ninh.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng lưu ý các doanh nghiệp khi có kế hoạch đầu tư vào tỉnh.
Thì nên nghiên cứu danh mục các dự án đang kêu gọi đầu tư.
Nhằm giúp doanh nghiệp không mất thời gian và rõ định hướng ngay từ đầu. Các nhà đầu tư nên nghiên cứu trước khi đến tỉnh Quảng Ninh để biết rằng là các dự án nào đang tỉnh đang kêu gọi, đang được ưu.
Tiên và các dự án là còn đang còn cơ hội để các nhà đầu tư. Cái thứ hai là các cái quy trình thủ tục đầu tư thì các quy trình chung thì Bộ Kế hoạch Đầu tư đều có các cái văn bản ban hành rồi. Tuy nhiên thì cái việc áp dụng ở từng các địa phương nó cũng có cái sự linh hoạt khác nhau. Thì tỉnh chúng tôi cũng đã tập hợp tất cả các văn bản pháp quy liên quan đến quy trình trình tự thủ tục đầu tư.
Đối với các dự án đầu tư bằng nguồn vốn ngoài ngân sách trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Thì tỉnh đã ban hành một cái quyết định hiện nay là quyết định số 2999 ngày 15 tháng 7 năm 20.
Để hướng dẫn các nhà đầu tư thực hiện các cái dự án trên địa bàn tỉnh.
Thì có lẽ đây là một cái cuốn cẩm nang để có các nhà đầu tư trước khi đến tỉnh Quảng Ninh.
Nghiên cứu qua để sẽ biết được là các cái bước cần phải triển khai như thế nào.
Và các quy trình thủ tục tiếp theo.
Cũng như các cơ quan nào sẽ là xử lý các thủ tục hồ sơ khi nhà đầu tư là đầu tư tại Quảng Ninh.
Những năm qua, Quảng Ninh có nhiều thế mạnh thu hút các dự án đầu tư vào địa bàn.
Nhiều doanh nghiệp trong và ngoài nước đã và đang dành sự tin tưởng, quan tâm.
Tìm hiểu các cơ chế chính sách thu hút đầu tư tại tỉnh.
Theo bảng xếp hạng PCI 2017, Quảng Ninh lần đầu tiên vượt lên vị trí số 1.
Với điểm số 70,7 trên thang điểm 100.
Địa phương này đứng thứ hai với 65,6 điểm.
Vào đầu tháng 5 năm nay, tại hội nghị công bố chỉ số cải cách hành chính.
Par Index năm 2017 của các bộ, cơ quan ngang bộ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Và chỉ số hài lòng về sự phục vụ hành chính năm hai nghìn.
Do Ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ tổ chức.
Quảng Ninh đã được vinh danh ở vị trí quán quân PAR Index.

Là kết quả ghi nhận tích cực cho những nỗ lực không ngừng của các cấp chính quyền tỉnh.
Trong công tác thu hút đầu tư.
Qua đó củng cố niềm tin cho người dân, doanh nghiệp.
và sự lãnh đạo quản lý điều hành của cấp bespa tịch quản dannnh
và sự lãnh đạo quản lý điều hành của cấp bespa tịch quản danh

Nội dung thì trọng tâm là cái thủ tục hành chính.
Chúng tôi là với một cái mục tiêu là giải quyết nhanh nhất, và hiện nay chúng tôi đã phát huy có hiệu quả các cái trung tâm hành chính công cấp tỉnh và cấp huyện.
Và kết nối một cửa đến điện tử cấp xã và vận hành trên cái chính quyền điện tử một cách công khai minh bạch.
Và khi các cái thủ tục hành chính mà được giải quyết thì đều có cái thông báo và trả cái kết quả đó qua các cái bưu điện để mà các doanh nghiệp và người dân có thể là coi rất là thuận tiện.
Và những vấn đề mà doanh nghiệp mà cần quan tâm vấn đề gì thì có thể hỏi đáp bằng cái số điện thoại nóng để mà giải đáp các cái thủ tục hành chính.
Và trực tiếp là có thể là thông qua cái tương tác trên mạng internet có thể xử lý được.
Hiện trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh có 16.175 doanh nghiệp, trong đó có 229 doanh nghiệp lớn.
Những năm qua, Quảng Ninh được đánh giá là một trong những địa phương đi đầu cả nước trong triển khai nghị quyết.

quảng ninh đã đánh giá là một trong những địa phương đi đầu cả nước trong triển khai nghị quyết số mười chín và nghị quyết ba mươi năm của chính phủ về hỗ trợ và phát triển doanh nghiệp bằng những chương trình giải pháp cụ thể
Tỉnh đã duy trì tổ chức hiệu quả các hội nghị gặp gỡ, tiếp xúc doanh nghiệp nhằm lắng nghe, giải quyết những vướng mắc khó khăn của cộng đồng doanh nghiệp.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, tạo thuận tiện tối đa cho các tổ chức, công dân trong giao dịch với cơ quan nhà nước.
Từ năm 2014 tới nay, Quảng Ninh tổ chức 9 cuộc gặp gỡ với 4.500 nhà đầu tư trong và ngoài tỉnh, giải quyết 775 kiến nghị của doanh nghiệp.
Cùng với đó, tỉnh cũng đa dạng hóa các hình thức, kênh tiếp nhận, kiến nghị của doanh nghiệp thông qua mạng xã hội, mô hình cà phê doanh nhân.
Mô hình giáo dục kiểu mới của chúng tôi ở Việt Nam là một mô hình giáo dục ngoại khóa kỹ năng sống lớn nhất trên thế giới.
Có mặt ở 34 quốc gia.
Chúng tôi đã đề xuất phát triển với cả tỉnh tại khu vực Đại Yên, thành phố Hạ Long.
Đến nay, trong hệ thống của chúng tôi đã có một lượng khách hàng hơn 1.000 học viên đã sẵn sàng để đăng ký thực hiện các khóa học tại thành phố Hạ Long.
Đặc biệt khi mà khu sân bay Vân Đồn sắp được đưa vào sử dụng và các tuyến đường cao tốc nối liền Hà Nội và tỉnh Quảng Ninh đã rất là thuận tiện.
Đúng là trong cái thời gian vừa qua thì tỉnh Quảng Ninh đã kêu gọi được rất nhiều các cái nhà đầu tư lớn.
Hay còn được gọi là nhà đầu tư chiến lược đến đầu tư tại Quảng Ninh.
Ví dụ như các cái tập đoàn lớn nhất của Việt Nam như Vingroup, Sun Group, FLC, vân vân thì cũng đã đều được có mặt ở Việt Nam, ở Quảng Ninh chúng tôi.
Các nhà đầu tư này thì thường là đã được họ có nhu cầu đầu tư hoặc được tỉnh giao cho lập quy hoạch một số các cái dự án lớn.
Tôi tập trung vào những vấn đề mà doanh nghiệp quan tâm, đó là vấn đề liên quan đến giải quyết các thủ tục hành chính và hỗ trợ doanh nghiệp.
Một cách tốt nhất, nhanh nhất và tạo ra một cái môi trường coi là bình đẳng giữa các doanh nghiệp.
Do vậy có thể nói rằng là trong thời gian qua, chúng tôi đã huy động các nguồn lực của doanh nghiệp đầu tư vào các công trình.
Mà từ trước đến nay nghĩ rằng là chỉ có ngân sách bỏ ra đầu tư.
Nhưng đến nay có thể là huy động được nguồn lực từ doanh nghiệp như đường cao tốc, như là cầu hay là từ sân bay, từ bến cảng biển.
Những vấn đề đó là tôi hoàn toàn là huy động được.
Của doanh nghiệp là chính là nhờ một cái môi trường đầu tư kinh doanh và cái sự tin tưởng của doanh nghiệp đối với tỉnh Quảng Ninh.
Và họ sẵn sàng coi huy động vốn đầu tư vào tỉnh hết sức lớn.
Và họ đặt niềm tin không phải ngắn hạn mà dài hạn.
Chính vì vậy mà nó tạo sự lan tỏa cho các doanh nghiệp khác, tạo ra cái dòng đầu tư huy động.
Và chúng tôi rất là mừng là trong 6 tháng qua thì cái huy động đầu tư xã hội của tỉnh Quảng Ninh đã tăng 11.
Mà cao nhất từ trước đến nay. Đây cũng là một trong cái.
Tín hiệu rất tốt cho cái sự phát triển của tỉnh Quảng Ninh trong thời gian tới.
Ngay từ đầu năm 2018, các ngành địa phương đã tích cực chủ động triển khai nhiều giải pháp hiệu quả.
Để tháo gỡ khó khăn cho nhà đầu tư, doanh nghiệp, thúc đẩy phát triển sản xuất kinh doanh.
Sáu tháng đầu năm nay đã có hơn 30 hội nghị gặp gỡ, tiếp xúc doanh nghiệp cấp sở, ngành, địa phương.
Được tổ chức với trên 230 nội dung kiến nghị của doanh nghiệp được giải quyết.
tỉnh quảng ninh là một trong những tỉnh đi đầu
Tỉnh Quảng Ninh là một trong những tỉnh đi đầu trong cả nước về sớm hoàn thiện các cái quy hoạch chiến lược.
Từ năm 2014 thì chúng tôi đã hoàn thành 7 quy hoạch chiến lược.
Và đều do các cái tập đoàn tư vấn tên tuổi của thế giới lập.
Các cái kế hoạch này nó rất là rõ ràng, ở trong đó nó có các cái danh mục, các cái dự án kêu gọi đầu tư.
Và hàng năm cũng như theo từng giai đoạn cụ thể thì tỉnh đều để đưa ra các cái dự án kêu gọi đầu tư.
Những cái dự án này nó đều phù hợp với các quy hoạch và các định hướng của tỉnh.
Với quan điểm chính quyền đồng hành cùng doanh nghiệp.
Thời gian qua, nhiều kiến nghị đề xuất của cộng đồng doanh nghiệp đã được tỉnh.
Các cấp ngành địa phương của tỉnh giải quyết cơ bản, không để phát sinh điểm nóng, bức xúc.
Qua đó đã tạo điều kiện thuận lợi nhất để doanh nghiệp ổn định, phát triển sản xuất kinh doanh.
Công ty đã hoàn thiện các thủ tục.
Đề án đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt tại quyết định số.
QĐ Ủy ban Nhân dân ngày 10 tháng 2 năm 20.
Sau khi được Ủy ban nhân dân tỉnh duyệt đề án, công ty đã thuê tư vấn lập quy hoạch.
Chi tiết 1/500 lấy dự án đầu tư để trình phê duyệt.
Hoành Bồ chúng tôi những năm qua, ngoài những thuận lợi về cơ chế chính sách ưu đãi đối với doanh nghiệp.
Còn được sự quan tâm chỉ đạo của huyện ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân và các cơ quan ban ngành.
Đã vào cuộc, công tác môi trường nói riêng đã đạt được nhiều kết quả tốt.
đến năm hai nghìn mười sáu
2018, 2016 là có 4 trên 13 xã là thu gom rác thải thôi.
Nhưng sang năm 2017 đã có 10 trên 13 xã.
Tỉnh ta đã có 7 nhà máy nhiệt điện.
Trong cơ chế chính sách của tỉnh.
Thì hỗ trợ cho những doanh nghiệp để sản xuất gạch không nung bằng tro bay và xỉ.
Thứ nhất, hỗ trợ cái gì?
Thì doanh nghiệp chúng tôi muốn là.
Như chẳng hạn doanh nghiệp Thanh Tiền.
Quỹ đất là đối với một doanh nghiệp đưa vào khu kinh tế thì được miễn giảm tiền thuê đất.
Thế đây đối với doanh nghiệp không nằm trong khu kinh tế thì không được miễn giảm tiền thuê đất.
Với sự chỉ đạo quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Sự vào cuộc của các cấp ngành, chủ động của cộng đồng doanh nghiệp.
Sáu tháng đầu năm 2000.
Kinh tế xã hội của tỉnh đạt nhiều kết quả tích cực.
Đặc biệt, tốc độ tăng trưởng kinh tế GRDP tăng 10,9.
Cao nhất so với cùng kỳ 6 năm gần đây.
Con số này vượt chỉ tiêu kịch bản tăng trưởng mà tỉnh Quảng Ninh đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Và đứng trong nhóm đầu các tỉnh, thành phố vùng trọng điểm Bắc Bộ.
Các địa phương lớn của cả nước.
Ngành than tiếp tục có nhiều khởi sắc với sức tiêu thụ tăng mạnh so với cùng kỳ.
Tổng thu ngân sách nhà nước ước thực hiện 6 tháng đạt gần 21 tỷ đồng.
Quảng Ninh đang đẩy nhanh tiến độ thi công một số dự án công trình trọng điểm như cầu Bạch Đằng.
Cao tốc Hạ Long Vân Đồn, khẩn trương hoàn thành công tác chuẩn bị đầu tư, giải phóng mặt bằng.
Nhất là dự án cao tốc Vân Đồn Móng Cái, hầm qua vịnh Cửa Lục.
Và mới đây nhất, sau chuyến bay đầu tiên thực hiện nhiệm vụ hiệu chuẩn vào ngày 11 tháng 7.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn đang gấp rút hoàn tất những công đoạn liên quan.
Để chính thức đón chuyến bay thương mại đầu tiên dự kiến vào tháng 12 năm 2015.
Khi đi vào hoạt động, sân bay Vân Đồn là cảng hàng không quốc tế hiện đại.
Với đường cất cánh có thể đón được những loại máy bay chuyên chở hàng hóa và hành khách lớn hiện đại.
Theo quyết định điều chỉnh quy hoạch chi tiết cảng hàng không quốc tế Vân Đồn của Bộ Giao thông Vận tải.
Đến năm 2020, sân bay Vân Đồn sẽ hoàn thành đường lăn song song với đường băng.
Hoàn chỉnh đơn nguyên còn lại của nhà ga, nâng công suất lên 5 triệu hành khách một năm.
Vị trí đỗ tối thiểu lên 12 máy bay.
Theo tính toán của chủ đầu tư, cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Sẽ tạo ra hàng nghìn công ăn việc làm và thu nhập ổn định cho một lực lượng lớn lao động địa phương.
Góp phần cải thiện đời sống của người dân huyện đảo Vân Đồn.
Dự án cũng sẽ mở ra những cơ hội giao thương, phát triển lớn để kinh tế, du lịch Vân Đồn cất cánh.
Góp phần đưa Quảng Ninh trở thành trung tâm du lịch quốc tế.
Một trọng điểm du lịch hàng đầu quốc gia theo đúng quy hoạch được phê duyệt.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn là minh chứng sinh động về thành công của chủ trương huy động nguồn vốn tư nhân.
Trong phát triển hạ tầng giao thông.
Đây cũng là cú hích quan trọng để Quảng Ninh tiếp tục kêu gọi, huy động được nguồn lực đầu tư lớn.
Nhằm phát triển nhanh, mạnh và bền vững.
Trong chiến lược phát triển kinh tế, tỉnh Quảng Ninh xác định mục tiêu đến năm 2020 tối thiểu phát triển 25.000 doanh nghiệp.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, số doanh nghiệp thành lập mới chưa đạt theo kế hoạch.
Vì vậy các cấp ngành địa phương tiếp tục có giải pháp cụ thể để khuyến khích hỗ trợ.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp thành lập, phát triển bền vững.
Một cơ chế nào đó để vận dụng cho những doanh nghiệp đang chuẩn bị đầu tư vào Mông Dương, rồi Hạ Long, Hoành Bồ, rồi các tỉnh khác vào đầu tư tỉnh nhà để tỉnh nhà giảm bớt được cái phần tìm nơi chôn cất xỉ. Đấy là cái mục tiêu mà đây hiện nay là thưa các đồng chí lãnh đạo tỉnh và các doanh nghiệp là cả nước thì bây giờ có mới hai doanh nghiệp đầu tư vào gạch không nung là Sông Đà Cao Cường và Thanh Tuyền.
Thế thì tôi nhân rộng này cũng muốn là tỉnh ta có cơ chế rộng rãi để cho doanh nghiệp vào đầu tư sử dụng.
Bằng cho vay và xỉ đáy của những nhà máy nhiệt điện trong toàn tỉnh ra.
Để công tác môi trường đạt được kết quả tốt hơn, doanh nghiệp đề nghị tỉnh quan tâm hơn nữa.
Chỉ đạo triển khai một số nội dung như sau.
Một là các biện pháp mạnh mẽ hơn nữa để di chuyển triệt để các cơ sở sản xuất gây ô nhiễm môi trường ra ngoài trung tâm đô thị.
Đưa vào các cụm công nghiệp, chấm dứt hoạt động các nhà máy như tuyển than Nam Cầu Trắng.
Hai là xây dựng các tiêu chí rõ ràng, xem xét kỹ lưỡng các yếu tố khi chấp thuận các dự án đầu tư nhằm tránh nguy cơ ô nhiễm môi trường.
Ba là quan tâm.
Dành nguồn lực đầu tư các công trình hạ tầng kỹ thuật về môi trường như xây dựng các lò đốt rác ở các khu vực vùng sâu, vùng xa.
Chỉ đạo đẩy mạnh tiến độ thực hiện các dự án xử lý chất thải đã được chấp thuận đầu tư.
Doanh nghiệp chúng tôi muốn đề xuất được nghiên cứu lập phương án bảo tồn di sản kết hợp đầu tư kinh doanh tại đảo Lò Bò như sau.
Nếu được Ủy ban nhân dân tỉnh cho phép.
Phê chuẩn, chúng tôi sẽ dồn toàn lực thuê các đơn vị tư vấn thiết kế trong nước cũng như nước ngoài, đánh giá tác động đầy đủ môi trường của các tổ chức.
Và lên phương án đầu tư cải tạo bảo tồn di sản để kết hợp kinh doanh du lịch và mở thêm tuyến điểm.
Hiện tại một số điểm đảo ở trên Vịnh Hạ Long đã quá tải.
Mặc dù giữ ngôi đầu chỉ.

Tuy nhiên, so với thang điểm 100, Quảng Ninh còn có khoảng cách xa.
Vì vậy, rất cần sự nỗ lực bền bỉ của các cấp ngành địa phương trong tỉnh và sự ủng hộ tích cực của cộng đồng doanh nghiệp.
Tỉnh sẽ tạo mọi điều kiện bình đẳng trong kinh doanh cũng như lựa chọn nhà đầu tư.
Đảm bảo theo đúng quy hoạch đã xây dựng.
Đồng thời kiên quyết đối với nhà đầu tư chậm tiến độ hoặc lợi dụng chính sách để trục lợi.

Thấy trong những năm trở lại đây, nhiều nhà đầu tư và các tập đoàn lớn trong và ngoài nước đã đầu tư vào tỉnh.
Với các dự án làm thay đổi diện mạo của tỉnh như Sun Group, Vingroup, MyWay, FLC, Amata.
Đây cũng chính là những tín hiệu cho thấy Quảng Ninh đang dần trở thành một trong những địa phương.
Có môi trường đầu tư, kinh doanh thuận lợi, thông thoáng cho các doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Qua đó không phải ngẫu nhiên mà năm hai nghìn.
Chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI Quảng Ninh.
Được giữ vị trí dẫn đầu các địa phương trong cả nước và được đánh giá là ngôi sao cải cách.
Đây cũng chính là cơ sở để tiếp tục củng cố, nâng cao niềm tin cho người dân và doanh nghiệp.
Đồng lòng góp sức cho sự phát triển chung của tỉnh trong những năm tiếp theo.